các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong một buổi live stream. Những phát ngôn gây tranh cãi của bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em đã gây ồn ào mạng xã hội và nhiều thông tin tiêu cực. Từ các hành vi trên, Sở Thông tin và Truyền thông quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân, anh hùng dân tộc mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại Nghị định số 15/2020 NĐ-CP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tổng số tiền xử phạt hành chính là ba mươi bảy.
Triệu đồng. Cùng với đó, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố khuyến cáo bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em nếu tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính, mặc dù đã yêu cầu chấm dứt hành vi đó, thì sẽ bị xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định. Đồng thời, Sở sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng áp dụng biện pháp ngăn chặn theo quy định pháp luật.

Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan tổ chức cá nhân. Theo đó, qua công tác trao đổi thông tin của Công an tỉnh Cao Bằng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương phối hợp tiến hành xác minh và làm việc với BDP hiện đang sinh sống tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, về việc người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để bình luận trên trang fanpage Truyền hình An ninh Cao Bằng với nội dung xúc phạm lực lượng công an nhân dân.
Tại cơ quan công an, BDP đã thừa nhận hành vi sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải bình luận vào bài viết trên trang fanpage Truyền hình An ninh Cao Bằng là chưa được kiểm chứng, sai sự thật, đồng thời nhận thấy việc làm trên đã vi phạm pháp luật.
Mục đích đăng bình luận là để cho vui, chứ không có thù hằn hay ghét với cơ quan công an. BDP cũng đã gỡ bỏ các nội dung không đúng và cam kết không tái phạm.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 7,5.
5 triệu đồng đối với BDP về hành vi thông tin sai sự thật, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân, được quy định tại điểm C khoản 1 điều 8 Luật An ninh mạng năm 2018 và vi phạm điểm A khoản 1 điều 101 của Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thời gian vừa qua, người mẫu Ngọc Trinh cũng vướng vào lao lý do thực hiện lái xe nguy hiểm, quay video đăng tải trên mạng xã hội gây phản cảm, hậu quả gây mất trật tự an ninh xã hội, an toàn giao thông và ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội.
Người mẫu đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Cùng vụ án, bị cáo Trần Xuân Đông, 36 tuổi, bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù cho hai tội danh gây rối trật tự công cộng và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hội đồng xét xử, đối chiếu lời khai của các bị cáo tại cơ quan điều tra và tại tòa phù hợp với nhau, có đủ điều kiện kết luận.
Mặc dù không có bằng A2, bị cáo Trinh và Đông đã tổ chức lái xe mô tô trên một số tuyến đường ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện lái xe nguy hiểm, quay video, đăng tải lên mạng xã hội gây phản cảm, hậu quả, gây mất trật tự an ninh xã hội, an toàn giao thông và làm ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội.
Hội đồng xét xử đánh giá các bị cáo cùng nhau bàn bạc, thống nhất, lựa chọn địa điểm biểu diễn mô tô, bị cáo Trinh và Đông đều là người có hiểu biết nhưng lại thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên tại tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, phạm tội lần đầu, bị cáo Trinh tham gia nhiều hoạt động xã hội, thiện nguyện, có nhiều giấy khen.
Còn với bị cáo Đông, gia đình có công với cách mạng, đối với bị cáo Ngọc Trinh, hội đồng xét xử nhận thấy 3 tháng tạm giam đã phần nào răn đe được bị cáo, không cần thiết phải cách ly bị cáo ra khỏi xã hội.
Còn bị cáo Đông phạm tội hai lần trở lên nên cần áp dụng hình phạt nghiêm khắc hơn. Trước đó, được nói lời sau cùng, bị cáo Trần Xuân Đông cho biết đã nhận thức được hành vi phạm tội, mong hội đồng xét xử khoan hồng.
Trong phần lời nói sau cùng, Ngọc Trinh bật khóc. Bị cáo trình bày đã phải trả giá bằng những vết thương của mình và hôm nay bị đưa ra xét xử. Ngọc Trinh nói chỉ vì hành động bộc phát, nhất thời nên đã có những hành vi trái pháp luật.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.